Ubnd tỉnh Bạc Liêu vừa phối hợp với Ban Tuyên giáo tỉnh ủy chủ trì buổi họp báo của một số cơ quan báo chí trung ương và địa phương cuối năm.
Đồng thời, giới thiệu chuỗi sự kiện xúc tiến đầu tư tỉnh Bạc Liêu năm 2018 với chủ đề Khơi dậy tiềm năng, phát triển bền vững.
Sẽ được tổ chức vào ngày 29 và ngày 30 tháng 1 tại tỉnh Bạc Liêu nhân dịp chào đón năm mới.
Đây là hội nghị xúc tiến đầu tư của tỉnh Bạc Liêu có quy mô lớn nhất trong 20 năm qua, kể từ khi chia tách tỉnh đến nay.
Trong hai ngày 29 và 30 tháng 1, tỉnh Bạc Liêu sẽ tổ chức lễ khởi công hàng loạt dự án lớn như khởi công nhà máy điện gió Bạc Liêu giai đoạn 3, công suất 142 MW.
Khởi công nhà máy điện gió Công Lý Sóc Trăng công suất 30 MW, khởi công khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao phát triển tôm Bạc Liêu, lễ động thổ xây dựng biểu tượng con tôm Việt.
Tỉnh Bạc Liêu đặt ra mục tiêu, nhiệm vụ trong năm 2018 và đến năm 2020, phấn đấu thoát khỏi tỉnh nghèo.
Trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước, tạo đột phá mới, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.